Với sự chuyển mình nhanh chóng của đô thị hiện đại, các mặt hàng bán lẻ cũng được nâng cấp.
Dẫn đến sự thay đổi nhanh chóng trong thói quen tiêu dùng đô thị.
Cùng lúc đó, xu hướng thương mại điện tử của thế giới cũng nhanh chóng được giới thiệu tới người tiêu dùng Việt Nam.
Dẫn tới cuộc chạy đua giành người tiêu dùng từ các cửa hàng thật tới các cửa hàng trên mạng.
Xu hướng phát triển bán lẻ tại Việt Nam đang thay đổi như thế nào sẽ là nội dung chính được đề cập trong chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này.
Theo đánh giá từ Cục Thương mại điện tử và Công nghệ thông tin.
Thuộc Bộ Công Thương, năm 2016, lượng người sử dụng Internet tại Việt Nam vượt ngưỡng 50% dân số.
Điều này cho thấy tiềm năng phát triển kinh doanh gắn với hoạt động trực tuyến.
Trong đó có việc sử dụng các công cụ thương mại điện tử tại Việt Nam phát triển khá mạnh.
Việt Nam có một số lượng dân số khá đông đảo, lên tới hơn 90 triệu dân.
Và tôi thấy có tới hơn 40 triệu người sử dụng Facebook và mua sắm online qua Facebook.
Tôi cũng đã thấy có hơn 40 triệu người dân sử dụng điện thoại thông minh trên khắp cả nước.
Công nghệ hiện đại phục vụ cho công việc mua bán, xuất khẩu hàng hóa, sản phẩm của mình.
Tôi cũng tin tưởng rằng hình thức mua bán trực tuyến sẽ phát triển không ngừng.
Tại Việt Nam, thị trường thương mại điện tử còn non trẻ nhưng có tốc độ phát triển nhanh chóng.
Theo khảo sát mới được CPA Australia công bố đầu năm 2000.
Các doanh nghiệp nhỏ Việt Nam có tốc độ tăng trưởng nhanh nhất khu vực.
Và đặc biệt thể hiện tốt trên phương diện nắm bắt các cơ hội trong nền kinh tế kỹ thuật số.
Với 86% người được hỏi cho biết họ kiếm doanh thu từ bán hàng trực tuyến.
Và 92% sử dụng truyền thông xã hội vì mục đích kinh doanh.
Còn theo kết quả khảo sát mới đây của Bitweb với trên 5.000 người tham gia kinh doanh trên web này cho thấy.
So với năm 2015, năm 2016, kết quả kinh doanh online của trên 82% cửa hàng có sự tăng trưởng.
Trong đó 36% có mức tăng trưởng trên 10%.
Cao hơn hẳn so với tỷ lệ 24% trong năm 2015.
Khi kinh doanh online bùng nổ thì các doanh nghiệp đang có xu hướng dịch chuyển từ offline sang online rất nhanh.
Chủ yếu dựa vào lý do tiết kiệm về chi phí đầu tư ban đầu cho địa điểm, trang trí cửa hàng.
Nhân sự vận hành, khả năng tiếp cận và tương tác với người tiêu dùng.
Cùng với đó, Việt Nam đã qua giai đoạn phổ cập kéo dài từ năm 2006 đến năm hai nghìn mười.
Đến nay, các yếu tố tạo cơ sở phát triển cho thương mại điện tử như nguồn nhân lực.
Hạ tầng công nghệ, môi trường pháp lý đã đầy đủ để tạo đà phát triển.

Nước phát triển khác như là Nhật Bản hay là Mỹ thì đôi khi họ cũng vẫn còn đang phải xử lý khó khăn xử lý trong cái việc này. Thì ở Việt Nam đã làm được rồi.
Hiện nay chúng ta có rất là nhiều các cổng thanh toán và chúng ta có cổng thanh toán quốc gia.
Chúng ta có các ví điện tử cũng như các công cụ khác để chúng ta có thể thanh toán.
Đến nay thì theo tôi nghĩ thì không có vấn đề gì khó khăn trong vấn đề thanh toán.
Khi chúng ta tham gia vào lĩnh vực trực tuyến.
Cùng với sự phát triển của công nghệ, đặc biệt là công nghệ di động.
Nhu cầu mua sắm trực tuyến cũng tăng lên.
Với nhiều tiện ích, thương mại điện tử đã nhanh chóng trở thành lựa chọn của nhiều người tiêu dùng.
Khi có thể mua sắm bất cứ thứ gì ở bất cứ đâu trên toàn thế giới chỉ bằng những cú click đơn giản.
Mua sắm qua smartphone cũng rất là tiện lợi.
Thứ nhất là nó không tốn chiếm nhiều thời gian, mình cũng không mất công đi lại.
Thứ hai là các sản phẩm mình lựa chọn trên đấy thì nó cũng phù hợp với cái xu hướng và mong muốn của mình.
Tuy nhiên đấy là mình cũng hiện tại mình cũng đang sử dụng một số cái trang web.
Bán hàng lớn của Việt Nam cũng như quốc tế để mua hàng.
Công việc của tôi thì rất là bận, thành ra là cũng không có thời gian để đi mua sắm nhiều.
Trong cái lúc mà tranh thủ những lúc làm việc thì tôi sử dụng smartphone để tìm kiếm các cái mặt hàng.
Mình muốn mua ở trên các cái trang mua sắm có sẵn ở trên mạng.
Và tôi đặt hàng trên đó, đỡ tốn thời gian đi lại và cũng đỡ mất cái thời gian để chọn lựa hàng hóa nhiều.
Nhìn chung tôi thấy.
Mua bán hàng qua mạng thì nó tiện lợi, ngồi trong nhà mà vẫn mua được hàng.
Tôi thấy mua hàng qua mạng bằng smartphone rất tiện và tiết kiệm thời gian.
Đôi khi mà vì lý do công việc và gia đình thì tôi rất bận thì cũng không có thời gian để đi ra ngoài mua sắm.
Nên tôi thấy nó tiết kiệm thời gian và dễ dàng cho tôi lựa chọn.
Chỉ cầm một chiếc điện thoại trên tay thôi, mình có thể xem được rất là nhiều những mặt hàng.
Rất là nhiều những hãng khác nhau.
Mình không phải đi ra ngoài đường, không phải nắng nôi, không phải đi trực tiếp.
Thử đồ xem hàng.
Em nghĩ là đấy là việc rất là tiện lợi của việc bán hàng online và em nghĩ là bây giờ nó đang rất là phổ biến.
Song song với kênh bán lẻ truyền thống, thương mại điện tử cũng đang đóng góp doanh thu dự kiến tăng trưởng 22.
Chiếm 1,2% tổng doanh thu bán lẻ tính tới cuối năm 2017.
Theo dự báo của Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam, đến năm 2020.
Thị trường bán lẻ trực tuyến của Việt Nam có thể đạt con số 10 tỷ đô la.
Chiếm 5% tổng giá trị thị trường bán lẻ.
Dự báo này cho thấy tiềm năng kinh doanh trực tuyến tại Việt Nam là rất lớn.
Khi trong tổng số 90 triệu dân Việt Nam hiện đã có 40 triệu người sử dụng Internet.
Trong đó có một lượng lớn người sử dụng các thiết bị di động thông minh.
Rõ ràng một thị trường 40 triệu khách hàng là cực kỳ khổng lồ.
Một thống kê khác cũng cho thấy hiện 75% thị phần thương mại điện tử đang tập trung ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
sáu mươi một tỉnh thành còn lại chỉ chiếm hai mươi năm
Nếu các doanh nghiệp bỏ qua thị trường có tới 40 triệu khách hàng tiềm năng.
Thì đó là một sự lãng phí rất lớn.
Tuy nhiên, sau vài năm hoạt động thì các cửa hàng online.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa trong lĩnh vực thương mại điện tử của Việt Nam.
Vẫn đang loay hoay với bài toán làm thế nào để cạnh tranh và tối ưu mô hình kinh doanh trực tuyến.
Những trở ngại lớn lâu nay vẫn chưa được giải quyết.
Như sự cạnh tranh của các đối thủ, cách thức hoạt động.
Lòng tin của người tiêu dùng khi mua sắm trực tuyến còn thấp, thanh toán trực tuyến chưa phổ biến.
Sau thời kỳ mua sắm trực tuyến được phát triển rầm rộ.
Người tiêu dùng nhận thấy sản phẩm mua online không thể đáp ứng mong muốn của họ.
Nhiều sản phẩm sai lệch so với thông tin được đưa ra từ nhà bán lẻ trực tuyến.
Đã đánh mất niềm tin từ người tiêu dùng.
Để bảo đảm quyền lợi của mình.
Người tiêu dùng thường tự tay trải nghiệm sản phẩm rồi mới quyết định mua sắm.
Bất lợi cái thứ nhất là mình không trực tiếp xem được hàng khi mà mình mua hàng.
Đấy là cái truyền thống của người Việt Nam rồi.
Cái thứ hai nữa là cái việc thanh toán thì có cái tâm lý rất là sợ.
Khi mà mình thanh toán rồi, nhỡ đến lúc mình nhận hàng thì không nhận được cái mặt hàng như ý.
Cho nên là tôi cũng rất là đắn đo trong cái việc là mua ở một cái trang mới.
Hoặc là mua cái mặt hàng nào nó có giá trị quá lớn.
Khách hàng.
Như em thì là muốn là phải xem hàng.
Xong rồi em mới chuyển tiền.
Bởi vì là cũng có nhiều người.
Người thì bán hàng thì đúng như mình quảng cáo.
Nhưng cũng có những người thì quảng cáo một kiểu nhưng bán một kiểu.
Tôi thì cũng chưa an tâm lắm về qua cái việc thanh toán bằng tài khoản.
Nên là thường là tôi sẽ đặt hàng và người ta sẽ mang hàng đến.
Tôi sẽ kiểm tra và sẽ trả tiền.
Trên các cái mạng chia sẻ của các bạn thì gặp những trường hợp.
Gọi là mua hàng qua những cái ứng dụng smartphone.
Gặp rất nhiều cái rủi ro.
Thì cái rủi ro ở đây là gì?
Tức là nhiều thứ nó liên quan đến vấn đề như là.
Mình mua hàng nhưng mà mình nhận được cái mặt hàng.
Lại không đúng với cái mà mình đã đặt hàng.
Nó có khá nhiều những cái bất tiện.
Bởi vì là thứ nhất là mình không thể là biết được.
Cái chất lượng của sản phẩm như thế nào.
Mình chỉ có thể nhìn sản phẩm trên những cái hình ảnh các bạn ấy đăng thôi.
Và đa số là những cái hình đấy có thể là.
Những nơi uy tín thì sản phẩm nó rất là ok.
Tuy nhiên thì có một số những bạn bán hàng online.
Tuy nhiên thì bạn ấy treo hình ảnh một kiểu.
Và sản phẩm khi mà ra đến cho tay khách hàng nó là một kiểu khác.
Một trong những khó khăn đối với thương mại điện tử hiện nay.
Là việc thanh toán.
Phần lớn người tiêu dùng dù mua hàng trực tuyến.
Nhưng vẫn nhận hàng rồi trả tiền tại chỗ.
Lượng người mua thanh toán sau khi nhận hàng.
Chiếm 90% tổng doanh thu.
Thanh toán qua Internet Banking, thẻ tín dụng, thẻ ATM chiếm 15%.
Điều này xuất phát từ niềm tin của người tiêu dùng.
Đối với việc mua hàng trực tuyến, mua hàng online.
theo chúng tôi được biết là tám mươi hai
Cái bán lẻ mà trên mạng ấy.
Thì giao hàng rồi mới thanh toán.
Và như thế chứng tỏ cái này chưa bền vững.
Có thể 5, 10 năm nữa chúng ta làm tốt.
Thì mấy bên này bởi vì nhiều trường hợp.
Khiếu nại và trả lại hàng các thứ.
Và phàn nàn về vấn đề bán lẻ.
Một nguyên nhân khác khiến cho thanh toán trực tuyến.
Chưa phổ biến tại Việt Nam.
Đến từ yếu tố chủ quan từ chính các doanh nghiệp.
Tỷ lệ các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tích hợp thanh toán trực tuyến qua cổng thanh toán.
Đã rất thấp so với tiềm năng hiện có của.
Mại điện tử Việt Nam. Tỷ lệ sử dụng.
Lại càng thấp hơn. Trên thực tế.
Sự khập khiễng giữa mua sắm trực tuyến.
Nhưng lại thanh toán không trực tuyến.
Đã tạo không ít khó khăn và rủi ro cho doanh nghiệp.
Cái việc mà chi phí.
Để mà họ thực hiện cái việc.
Trả tiền tại nhà là rất tốn kém.
Nhưng ở Việt Nam thì chi phí đang rất rẻ.
Và các doanh nghiệp thì hình như có vẻ.
Là chưa tính toán được cái rủi ro.
Trong cái việc mà quản lý tiền mặt.
Hai là việc đổi trả hàng hóa.
Tức là tỷ lệ mà chuyển hoàn.
Tức là đến mà người ta không nhận.
Chi phí tiền đi lại rất tốn kém.
Doanh nghiệp là lỗ rất nặng.
Một vấn đề đáng quan tâm nữa là an toàn thông tin.
Trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Một khảo sát gần đây cho thấy có đến 33.
Hệ thống website thương mại điện tử.
Gặp lỗi nghiêm trọng, khiến cho công việc.
Kinh doanh bị thiệt hại do ngưng trệ hệ thống.
Và không thể phục vụ khách hàng.
Đây là tỷ lệ lớn tương ứng với hàng ngàn.
Người tiêu dùng đang gặp rủi ro đối với dữ liệu của họ.
Có 67% thể hiện tỷ lệ các website.
Chưa phát hiện rủi ro nghiêm trọng.
Về thương mại điện tử.

của thị trường khó khăn về phương thức
Gian tới trong tương lai thì cái bán.
Trực tuyến và thương mại điện tử nói chung sẽ có.

Chỉ được có 2-3% như là hiện tại. Ngoài ra.
Các nhà bán lẻ cũng đang gặp phải nhiều.
Thách thức từ sự cạnh tranh vô cùng khốc liệt của thị.
Trường, khó khăn về phương thức giao nhận, logistics.
Thách thức thì rất nhiều, tôi nghĩ thách thức.
Là thách thức lớn nhất cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cũng như là doanh nghiệp các nhà sản xuất.
Của Việt Nam đó là về mặt tài chính.
Vì là hầu hết tham gia vào chuỗi bán lẻ.
Thì các bạn biết là hầu hết các chuỗi họ đều.
Có thời gian về tín dụng rất dài.
Nên với các doanh nghiệp Việt Nam mà không có đủ tiềm lực.
Về tài chính thì sẽ không thể đủ được.
Sức khỏe để tham gia cái chuỗi cung ứng toàn cầu này.
Bán lẻ nó là một quá trình.
Và quá trình đây là nó cần một cái sự.
Kế hoạch rất bài bản. Bài bản đây không chỉ là.
Một tuần, 2 tuần mà là một năm.
Một năm thì có những cái mùa vụ gì.
Anh bán được hàng gì?
Và anh phải chuẩn bị là nào là.
Hàng hóa, chuẩn bị tiền để nhập hàng hóa.
Chuẩn bị kho vận để anh.
Chứa hàng hóa, chuẩn bị nhân viên.
Để anh tiếp cận hàng hóa, chuẩn bị gọi là.
Nhân viên để anh.
Chuẩn bị nhân viên để anh làm chăm sóc khách hàng.
Theo nhận định của nhiều chuyên gia, trong xu hướng công nghệ.
Đang phát triển như vũ bão.
Kênh bán lẻ trực tuyến sẽ tiếp tục phát triển.
Mạnh trong thời gian tới. Tuy nhiên, kênh bán lẻ này.
Cần tiệm cận với mô hình chuẩn.
Của thương mại điện tử thế giới.
Với yêu cầu về chất lượng dịch vụ của khách hàng.
Cao hơn, quy trình nhiều bước chặt chẽ.
Chuyên nghiệp hơn.
Các nhà bán lẻ online.
Muốn phát triển bền.
Vững để cạnh tranh với bán lẻ trực tiếp.
Thì phải vươn lên thôi.
Về vấn đề đầu tư cho công nghệ.
Rồi vấn đề là kiểm tra hàng hóa.
Vấn đề trách nhiệm với khách hàng.
Xây dựng các luật bán lẻ.
Trên mạng cho nó rõ ràng. Cái thứ hai.
Tức là vấn đề là phải tạo.
Kỷ cương thị trường.
Cái minh bạch, cái công khai.
Sòng phẳng với người tiêu dùng, với bảo vệ.
Quyền lợi theo luật là rất quan trọng.
Trên cái thị trường mà bán lẻ.
Đang bị ảnh hưởng bởi rất nhiều công nghệ.
Thì Việt Nam của chúng ta phải có.
Một cái hạ tầng cơ sở rất tốt.
Nói chung cho.
Sự phát triển của ngành công nghệ.
Bởi vì sắp tới đó là xu hướng tất yếu.
Không có thể thay đổi được.
Tất cả phải chuyển lên một bước mới.
Đó là công nghệ online.
Thì tôi nghĩ là ngoài.
Cái có một cái hạ tầng cơ sở chắc chắn như thế.
Thì tôi nghĩ rằng là những cái tầng lớp trẻ.
Cũng đang ứng dụng rất là nhiều.
Những cái ứng dụng của nước ngoài về Việt Nam.
Và chúng ta chỉ cần custom made lại.
Để cho phù hợp với những.
với thuần phong nghĩa
Thuần phong mỹ tục cũng như là thói quen người tiêu dùng.
Thì tôi nghĩ là chúng ta sẽ có một cái thị trường riêng.
Không nhỏ đâu.
Với phát triển thương mại điện tử hiện nay.
Thì cái margin về đặc biệt là digital marketing.
Và Digital Sale sẽ phát triển.
mỗi một năm sẽ có thể từ ba mươi năm đến bốn mươi
Đến 40%. Như chúng ta biết là thị trường Trung Quốc.
Và Nhật Bản quanh đây.
Thì thị trường về bán lẻ online.
tăng trưởng tới cả hai trăm linh
200%. Cho nên tôi nghĩ là một cái thị trường tương đối lớn.
Tôi nghĩ doanh nghiệp nên tìm các sản phẩm.
Mang tính chất.
Một cái gọi là cái ngạch.
Cái ngạch ngạch nhỏ.
Ngạch nhỏ có nghĩa là không đi theo những cái người khổng lồ được.
Chúng ta sẽ tìm những cái sản phẩm riêng.
Cốt lõi cho mình để đi vào những cái thị trường ngạch.
Chuẩn bị tốt các yếu tố về sản xuất.
Đặc biệt là sự chuẩn bị nguyên vật liệu.
Quá trình sản xuất tiết kiệm.
Được cho chi phí sản xuất.
Và các sản phẩm phải đạt chất lượng cao.
Theo đúng chuẩn quốc tế.
Để tham gia được không chỉ là thị trường bán lẻ tại Việt Nam.
Mà bán lẻ trong khu vực Đông Nam Á.
Cũng như khu vực trên toàn cầu.
Phải khắc phục từ phía bản thân các doanh nghiệp.
Phải làm thế nào để kinh doanh một cách trung thực.
Có sự minh bạch.
Có sự đảm bảo được cái quyền lợi của người tiêu dùng.
Cũng như là quyền lợi chính đáng của các nhà bán lẻ trực tuyến.
Và các biện pháp quản lý của nhà nước.
Cũng cần được xem xét một cách thích hợp.
Vừa phù hợp với thực tế.
Đồng thời cũng tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Hoạt động trên trực tuyến.
Việc giao dịch qua điện tử như vậy.
Tôi rất là mong muốn là ở Việt Nam.
Sẽ có một, tức là nhà nước có thể tổ chức.
Có một trang.
Giống như là Jetro của Nhật.
hay là adidas
Hay là Alibaba của Trung Quốc.
Một trang chuyên sâu.
Để các khách hàng nước ngoài.
Khi mà tìm đến đối với đối tác Việt Nam.
Thì có thể tham gia vào cái trang đấy.
Lần đầu tiên tiếp xúc ở trên tiếp xúc.
Với internet là từ điện thoại di động.
Từ các cái bạn trẻ.
Lần đầu tiên họ tiếp xúc.
Với internet là từ điện thoại di động.
Tất cả các công ty đều coi.
Thương mại điện tử trên di động.
Là một cái.
Mũi nhọn, là một cái động lực phát triển trong thời gian tới.
Và tất cả các công ty đều phải đầu tư vào thương mại di động.
Tuy nhiên là.
Các cái công nghệ di động thì.
Nó còn đưa ra được những cái.
Phương thức kinh doanh mới.
Thì đối với thương mại điện tử.
Thì cũng sẽ có những cái mô hình theo.
Theo cái xu hướng sharing economy.
Sử dụng cái nền kinh tế, phương thức nền kinh tế chia sẻ.
Nếu như trước đây kinh doanh online bùng nổ dựa vào các lợi thế tiết kiệm.
Về chi phí đầu tư ban đầu cho địa điểm trang trí cửa hàng.
Hay là nhân sự vận hành cho người bán.
Và các tiện lợi cho người mua.
Thì nay yêu cầu về chất lượng dịch vụ của khách hàng cao hơn.
Đòi hỏi kinh doanh trực tuyến hoạt động theo quy trình nhiều bước chặt chẽ.
Chuyên nghiệp hơn.
Theo nhận định của các chuyên gia.
Thì xu hướng năm hai nghìn.
Kênh bán hàng trực tuyến sẽ tiếp tục phát triển.
Và kết hợp chặt chẽ với bán hàng truyền thống.
Tạo ra xu hướng bán hàng đa kênh. Trong phương thức bán hàng.
Đa kênh với lợi thế kết hợp thực và ảo.
Nhằm gia tăng sự tiện lợi cho khách hàng.
Có ý nghĩa then chốt trong tiếp cận.
Và gắn kết khách hàng trong thời đại kinh tế số.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình Kinh tế và Dự báo xin được tạm dừng.